Hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Lào Cai năm 2019 với thông điệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị, cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các tập đoàn, tổng công ty, các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đại sứ quán các nước, các địa phương nước ngoài và các tổ chức nước ngoài có hợp tác với tỉnh Lào Cai.
Tại hội nghị, tỉnh Lào Cai đã giới thiệu tiềm năng kết nối hợp tác liên quốc gia, liên vùng, liên tỉnh.
Quảng bá nhu cầu hợp tác, thu hút đầu tư, phát triển du lịch và thương mại các ngành hàng.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp, nhà đầu tư gặp gỡ trao đổi, đề xuất với chính phủ.
Chính quyền tỉnh trong việc thúc đẩy hỗ trợ sản xuất kinh doanh và hợp tác phát triển.
Lào Cai có vị trí địa kinh tế, địa chính trị, đóng vai trò trung tâm trên tuyến hành lang kinh tế Côn Minh.
Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh, là cầu nối cửa ngõ không chỉ của Việt Nam.
mà cả các nước ASEAN với thị trường tỉnh Vân Nam và miền Tây Nam Trung Quốc.
Khu kinh tế cửa khẩu Lào Cai với tổng diện tích 15.929,8 ha, có cơ sở hạ tầng dịch vụ tương đối đầy đủ.
Và là một trong chín khu kinh tế cửa khẩu trọng điểm được chính phủ đầu tư.
Lào Cai có lợi thế phát triển du lịch phong phú đặc sắc do sở hữu nhiều di sản văn hóa phi vật thể.
Vật thể. Nhiều vùng có khí hậu ôn đới trong lòng đất nước nhiệt đới như khu du lịch Sapa, Bắc Hà và Bát Sát.
Ngoài ra, Lào Cai có thế mạnh trong phát triển công nghiệp do có nhiều loại khoáng sản với chữ lượng lớn.
Như apatit, sắt, đồng, cùng với hệ thống các nhà máy luyện kim, sản xuất phân bón, hóa chất quy mô lớn và hiện đại.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm gia đình bà Trần Thị Giòn, là vợ liệt sĩ Phạm Ngọc Tuy.
Tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai và gia đình ông Bùi Xuân Xanh, sinh năm 1957, là thương binh 60% thương tật.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai. Đây là hai gia đình có công với cách mạng trên địa bàn thành phố Lào Cai.